Nhiều người dân, nhất là các gia đình sống trong các khu chung cư, khu tập thể đã tức tốc đến các cửa hàng bảo hộ.
Để tìm mua những thiết bị phòng cháy chữa cháy nhằm hạn chế tối đa thiệt hại.
Nếu không may có sự cố cháy nổ xảy ra trong gia đình.
Sau vụ cháy chung cư mini tại Hà Nội vừa qua, tại thành phố Hồ Chí Minh nhiều người dân đã đổ xô để đi mua những mặt hàng phòng cháy chữa cháy.
Khiến cho những trang thiết bị phải đang trong tình trạng cháy hàng.
Bình chữa cháy, thang dây, mặt nạ chống khói và đồ chống cháy chịu được nhiệt độ cao.
Đây là những mặt hàng đang được nhiều người quan tâm sau vụ cháy chung cư mini ở Hà Nội khiến 56 người tử vong.
Không riêng gì những người ở chung cư, nhiều hộ dân nhà mặt phố cũng đi tìm mua các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Để chủ động ứng phó với hỏa hoạn.
Sau cái vụ cháy đó thì mình cũng thấy mình sợ, mà tất cả mọi người đều sợ chứ không riêng một mình mình.
Thì mình cũng phải chuẩn bị trước những cái gì mà mình cần phải.

Thí dụ như sau này mình muốn xài dây thì mình cũng phải chuẩn bị dây rồi ở nhà.
Đó, hoặc là cái thang dây.
Theo ghi nhận của phóng viên, giá của các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy trên thị trường hiện nay.
Mặt hàng thang dây có giá giao động từ 80 đến 90 ngàn đồng trên một mét.
Bình chữa cháy dạng bột loại 2 đến 8 kg có giá từ 200.000 đồng đến 400.000 đồng trên một bình.
Dạng khí CO2 từ 3 đến 5 kg có giá từ 480.000 đồng đến 740.000 đồng trên một bình.
Sức mua thì tăng nhanh mà giá nhập các thiết bị đã bị đẩy lên cao so với trước đó.
Cho nên một số cửa hàng đã không còn hàng để bán cho khách.
Mình bán giá cũ mà xong rồi hết rồi gọi hàng thì người ta lên 50%, lên 50.
Cho mình nói thôi đi, để chừng nào ấy thì mình kêu hàng vô chứ tự nhiên giờ ôm vô làm chi.
Ôm vô chung vài ba bữa người ta mua 2-3 ngày người ta xuống giá lại, tự nhiên mình ôm giá cao làm gì thôi.
Mình đâu có nhập đâu, đâu có thang dây đâu bán. 2-3 ngày nay là mình không có thang dây bán.
Việc mua các thiết bị phòng cháy chữa cháy là rất cần thiết. Tuy nhiên, người dân cần lưu ý mua các thiết bị ở cửa hàng uy tín, tránh tình trạng mua hàng theo phong trào, hiệu ứng đám đông. Đồng thời, cần tìm hiểu kỹ các thông số, đặc biệt không nên ham giá rẻ mà mua những sản phẩm không rõ nguồn gốc.